Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Do Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin dẫn đầu thăm hữu nghị chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 6.
Chiều nay ngày 23 tháng 6, lễ đón đoàn được tổ chức trọng thể tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm. Chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia là sự kiện quan trọng trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, nhằm tiếp tục củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì lễ đón
Đồng thời khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố và tăng cường quan hệ với Vương quốc Campuchia và với Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Đây là dịp để hai bên cùng trao đổi thẳng thắn, chân thành về tình hình, kết quả hợp tác và tồn tại, hạn chế khó khăn trong việc triển khai thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội trong thời gian qua.
Và đề xuất chủ trương, giải pháp, biện pháp tăng cường hợp tác song phương giữa hai nước, hai quốc hội trong những năm tiếp theo ngày càng đi vào thực chất, chiều sâu, hiệu quả thiết thực.
Bên cạnh đó, chuyến thăm nhằm khẳng định sự hợp tác chặt chẽ, có hiệu quả của hai tổ chức mặt trận trong những năm qua, góp phần tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước.